Tình hình hạn mặn đã làm cho hàng nghìn hộ dân ở các huyện Cần Giuộc, Cần Đước, Tân Trụ, tỉnh Long An thiếu nước sinh hoạt trầm trọng, người dân phải mua nước với giá trên 100.000 đồng một mét khối.
Mặc dù giá nước tăng cao nhưng nhiều hộ dân có tiền cũng không mua được nước ngọt sử dụng do nhà xa trục lộ chính, xe đổ nước không đến được.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An cho biết hạn mặn đã và đang làm cho hơn 8.000 hộ dân ở huyện Cần Giuộc và nhiều hộ dân ở huyện Cần Đước và Tân Trụ đang thiếu nước ngọt phục vụ sinh hoạt.
Hiện tại, nhiều hộ dân ở khu vực xã Tân Tập, huyện Cần Giuộc đang phải mua nước ngọt từ các giếng tầng nông với giá trên 100.000 đồng một mét khối.
Theo những người dân ở xa trục lộ chính thì có tiền mua gạo dễ hơn mua nước ngọt để sử dụng.
Tôi cũng mong chính quyền địa phương giúp đỡ cho dân chúng ở đây nước nôi đồ xài, tháng khô quá trời hạn, không có nước nôi gì uống, giờ có tiền cũng không đổi được.
Hiện tại người dân ở các xã Long Phụng, Đông Thạnh, Phước Vĩnh Tây, Tân Tập và một phần Phước Vĩnh Đông, huyện Cần Giuộc đang thiếu nước ngọt để sinh hoạt.
Trong khi đó, nhà máy nước Bằng Tâm và một giếng nước tư nhân chỉ đáp ứng được 1/3 so với nhu cầu của các xã.
Là 3.500 mét khối ngày.